Thưa quý vị và các bạn, công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân luôn đóng vai trò rất quan trọng.
Sau gần 2 năm triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Những dấu ấn được thể hiện toàn diện trên các mặt công tác, góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Sau gần 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết 12, với sự quyết tâm cao, nỗ lực và hành động quyết liệt trong triển khai thực hiện.
Đã khơi dậy được ý chí quyết tâm của lực lượng công an nhân dân từ bộ đến cơ sở.
Phương châm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về việc thực hiện nghị quyết 12 là xây dựng con người là trung tâm hiện đại trước.
Xuất phát từ tư tưởng con người là gốc của mọi công việc, xây dựng con người là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố. Thao trường đổ mồ hôi, chiến trường bớt.

Khẩu hiệu này luôn là lời nhắc nhở đối với lực lượng sẵn sàng chiến đấu mang tên Cảnh sát cơ động.
Nội dung huấn luyện đều rất gian nan, vất vả.
Là thao trường rèn cán luyện quân, nơi sản sinh những chiến sĩ tinh nhuệ, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Tất cả là phụ thuộc vào con người.
Nếu mà con người có bây giờ ta có đầu tư các loại vũ khí hiện đại bao nhiêu chăng nữa.
Mà con người không hiện đại, tức là không có đủ khả năng để chúng ta khai thác cái tính năng tác dụng của các loại vũ khí công cụ hỗ trợ hiện đại.
Thì trang bị hiện đại mấy cũng không có tác dụng gì.
Cho nên chúng tôi xác định là trong tất cả các nhóm vấn đề đều quan trọng, nhưng quan trọng nhất vẫn là vấn đề con người.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội được thực hiện đồng bộ, xuyên suốt với nhiều loại tội phạm.
Tập trung đấu tranh, đánh đúng, đánh trúng với nhiều cách làm mới, biện pháp mới.
Nhiều chuyên án, vụ án tạo được tiếng vang lớn, đã thể hiện sự quyết tâm của lực lượng công an.
Góp phần xây dựng xã hội an toàn hơn, lành mạnh hơn, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Gương mẫu đi đầu trong thực hiện đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Nhiều tấm gương sáng vượt qua khó khăn, mưu trí dũng cảm để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tôi cho rằng là cái sự trưởng thành rồi những cái thay đổi của.
Ngành công an thời gian qua thì nó có thể nói là nó rất là toàn diện, rất là toàn diện.
Và đặc biệt ấy là cái vai trò của ngành công an trong cái việc phúc đáp những cái vấn đề lớn của xã hội.
Nhất là hai cái vấn đề quan trọng đó là bảo đảm an ninh trật tự và góp phần phát triển kinh tế, nó rất là rõ.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Đã chủ động triển khai các nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Coi đây là nhiệm vụ then chốt, có ý nghĩa quyết định hàng đầu đối với sự thắng lợi của nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tôi đánh giá cao việc Đảng ủy Công an Trung ương đã rất quyết liệt.
Có trách nhiệm tham mưu và triển khai thực hiện nghị quyết số.

Như vậy, cho đến thời điểm hiện nay có thể khẳng định.
Đảng ủy Công an Trung ương, lực lượng Công an nhân dân chúng ta đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Trên nhiều lĩnh vực, chúng ta tiếp tục khẳng định được cái vai trò vị trí quan trọng của mình.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới đang đặt ra nhiều thách thức phức tạp.
Việc triển khai thực hiện theo nghị quyết 12 đóng vai trò then chốt.
Kim chỉ nam để lực lượng công an nhân dân nỗ lực quyết tâm thực hiện thắng lợi yêu cầu công tác chiến đấu trong tình hình mới.
Thưa quý vị, là địa bàn trọng điểm về kinh tế xã hội của tỉnh Lâm Đồng.
Với nhiều tuyến quốc lộ chạy qua, các chợ đầu mối và nhiều trung tâm công nghiệp quan trọng.
Huyện Đức Trọng luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, với việc triển khai thực hiện nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo, chủ động tấn công tội phạm.
Giữ vững địa bàn.
Công an huyện Đức Trọng đã từng bước làm chủ tình hình, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong thành tích chung đó có sự đóng góp của công an xã Hiệp Thạnh.
Đơn vị được chọn để làm đơn vị kiểu mẫu điển hình về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt tại cơ sở, cán bộ chiến sĩ công an xã Hiệp Thạnh.
Luôn xác định công tác phòng ngừa là biện pháp chiến lược trong đấu tranh phòng chống tội phạm và các tệ nạn xã hội.
Do đó, công an xã đã xây dựng hệ thống fanpage trên mạng xã hội Zalo, Facebook.
Nhằm giúp người dân tiếp cận nhanh các thông tin liên quan đến tội phạm để phòng ngừa.
Và cùng với lực lượng công an đấu tranh.
Lực lượng công an cũng áp dụng biện pháp đi từng ngõ gõ từng nhà, bám sát địa bàn.
Trực tiếp vận động nhân dân cùng tham gia ủng hộ các mặt công tác của lực lượng công an.
Công an xã Hiệp Thạnh còn là đơn vị thực hiện quyết liệt hiệu quả các chỉ tiêu của đề án 06.
Với nhiều kết quả nổi bật như hoàn thành 100% chỉ tiêu thu nhận định danh điện tử.
Và kích hoạt tài khoản định danh mức độ 2.
Xác định công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở.
Là việc làm quan trọng nên công an xã Hiệp Thạnh đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Thành lập 10 tổ liên gia tự quản về phòng cháy chữa cháy tại 10 khu dân cư với 60 hộ dân tham gia.
Thông qua mô hình tổ liên gia, vấn đề an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cũng như tình hình an ninh trật tự luôn được bảo đảm ở thế chủ động.
Đối với các tổ liên gia thì công an xã Hiệp Thạnh đã lên một phương án đổi mới.
Hơn mức yêu cầu của C07, đó là việc truyền tải thông tin báo động của.
Các tổ liên gia về trực tiếp tại công an xã.
Có nghĩa là khi xảy ra sự cố tại các tổ liên gia, người dân bấm chuông cảnh báo.
Thì hệ thống chuông của công an xã sẽ báo reng và sẽ biết được xác định được vị trí.
Tổ liên gia nào xảy ra sự cố.
Với phương châm gần dân, trọng dân, việc gì khó có nhân dân giúp sức sẽ giải quyết thành công.
Công an xã Hiệp Thạnh luôn bám sát địa bàn, chủ động kết nối, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Và các anh được nhân dân cung cấp nhiều thông tin có giá trị trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Từ đó giúp công an xã chủ động giải quyết và xử lý hiệu quả các vấn đề, vụ việc nổi lên ở cơ sở.
Không để phát sinh tình hình phức tạp.
Trước đây, xã Hiệp Thạnh được đánh giá đây là một xã mà rất phức tạp về an ninh trật tự.
Nhưng từ khi có chủ trương của Bộ đưa lực lượng công an chính quy về xã.
Thì sau 3 năm thì phải nói rằng là cái xã Hiệp Thành có nhiều chuyển.
Biến rất là tích cực.
Đặc biệt là trong những năm qua trên địa bàn xã Hiệp Thành là không có trọng án xảy ra.
Và những đối tượng hình sự, đối tượng ma túy, đối tượng kinh tế là đã không còn tồn tại.
Sáng ngày 26 tháng 12, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ công bố quyết định xây dựng Công an xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng.
Là điển hình kiểu mẫu về công tác bảo đảm an ninh trật tự và thực hiện đề án.
Ngoài công an xã Hiệp Thạnh còn có 6 đơn vị được lựa chọn.
Để xây dựng điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và sẽ sớm ra mắt trong thời gian tới.
Đây là chủ trương lớn của Bộ Công an nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng công an.
Qua đó góp phần xây dựng lực lượng công an cơ sở trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.